Ngày 16 tháng 4, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã lên án vụ một đối tượng ném thiết bị nổ về phía ông.
Ngay trước khi ông chuẩn bị trình bày diễn văn vận động tranh cử cho Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền tại thành phố Wakayama của miền Tây.
Phát biểu với báo giới tại tư gia, ông Kishida khẳng định không thể dung thứ hành động bạo lực diễn ra trong những cuộc bầu cử, vốn là nền tảng của nền dân chủ.
Thủ tướng Kishida cũng kêu gọi tăng cường an ninh cho chiến dịch vận động tranh cử Hạ viện bổ sung ở Nhật Bản vào cuối tháng 4.
Vụ việc xảy ra vào 11 giờ 30 phút sáng ngày 15 tháng 4 theo giờ địa phương, tức là 9 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam tại cảng cá Saikayaki thuộc thành phố Wakayama.
Ngay trước khi ông Kishida có bài phát biểu tại đây, thủ phạm là một người đàn ông 24 tuổi đến từ Kawanishi đã bị cảnh sát bắt giữ ngay tại hiện trường.
Sau vụ việc, lực lượng cảnh sát quốc gia đã thực hiện các biện.
Pháp toàn diện để bảo vệ các quan chức cấp cao của nước này.